Thưa quý vị, những năm qua, tình hình hoạt động tội phạm mua bán người trên thế giới và trong khu vực tiếp tục diễn biến phức tạp với tính chất, phương thức và thủ đoạn ngày càng tinh vi.
Tại khu vực châu Á Thái Bình Dương nói chung và các nước tiểu vùng sông Mekong nói riêng, trong đó có Việt Nam, hoạt động tội phạm mua bán người đang trực tiếp xâm hại đến tính mạng, sức khỏe, danh dự, nhân phẩm của con người, ảnh hưởng xấu đến tình hình an ninh trật tự xã hội.
Nói đến tội phạm mua bán người, ai cũng nghĩ ngay đến nạn nhân của loại tội phạm này sẽ là phụ nữ và trẻ em gái. Nhưng trong những năm gần đây thì nam giới, trẻ sơ sinh cũng trở thành những món hàng của tội phạm mua bán người.
Người đàn ông này trú tại huyện Can Lộc, tỉnh Hà Tĩnh, là một trong hàng nghìn nạn nhân nam giới bị lừa bán sang bên kia biên giới với lời mời gọi việc nhẹ lương cao.

Tài khoản ảo. Thời gian qua, diễn biến tội phạm mua bán người trong nội địa cũng hết sức phức tạp. Nạn nhân hầu hết là các nữ sinh còn trong độ tuổi ngồi trên ghế nhà trường.
Do thiếu hiểu biết và nhẹ dạ cả tin, các em đã bị các đối tượng rụ rỗ lôi kéo, bỏ nhà đi kiếm việc làm với thu nhập hấp dẫn.
Nhưng thực chất là bị bán vào các cơ sở kinh doanh nhạy cảm.

Chúng tôi tăng cường phối hợp với các bộ ngành tăng cường công tác tuyên truyền, giáo dục, phổ biến pháp luật cho người dân.
Để mỗi người dân họ nhận thức được cái hậu quả tác hại lâu dài nhiều mặt của tội phạm mua bán người, nhận thức được cái phương thức thủ đoạn, nhận thức được cái nguy cơ đấy, mình sẽ trở thành nạn nhân bị mua bán.
Theo báo cáo của Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an, trong 6 tháng đầu năm nay, toàn quốc phát hiện, điều tra và tiếp tục điều tra tổng số 88 vụ.
Đối tượng phạm tội mua bán người, tăng 55 vụ, 154 đối tượng so với cùng kỳ năm trước.
Tòa án các cấp đã đưa ra xét xử 43 vụ, 107 bị cáo phạm các tội danh liên quan đến mua bán người.
Thông điệp về Ngày Thế giới và Toàn quốc phòng chống mua bán người năm 2023 đó là mở rộng vòng tay tới nạn nhân mua bán người để không ai bị bỏ lại phía sau.
Tuy nhiên, trên thực tế, những bất cập trong công tác tuyên truyền.
Hay công tác xác định hỗ trợ nạn nhân mua bán người hiện nay đang cho thấy cần sớm có sự điều chỉnh, sửa đổi để đạt được mục tiêu như mà thông điệp năm nay đã đề ra.
Qua khảo sát cho thấy hiện nay nạn nhân của mua bán người là nam giới chiếm tỷ lệ ngày càng cao.
Cá biệt có những địa phương có tới hơn 80% nạn nhân là nam giới.
Trong khi tại các địa phương, công tác tuyên truyền, giáo dục, phổ biến pháp luật vẫn chủ yếu tập trung vào đối tượng là phụ nữ và trẻ em gái.
Điều này cho thấy công tác này chưa thực sự đáp ứng nhu cầu và phù hợp với các đối tượng, tình hình thực tế. Tôi nghĩ là trong thời gian tới khi sửa luật chúng ta cũng sẽ phải tính đến, bởi vì thực ra mọi người chúng ta sinh ra và lớn lên với một cái khuôn mẫu giới rằng là nam giới là những người mạnh mẽ, là những người có thể tự xử lý được vấn đề.
Của mình nhưng thực ra đã là nạn nhân của mua bán người, họ đều có rất nhiều vấn đề tâm lý, cả về thể chất. Thế nhưng cho đến nay thì có lẽ là cũng chưa có một cái mô hình nào mà hỗ trợ cho nam giới bị mua bán trở về.
Ngoài ra, sau gần 10 năm thi hành, luật phòng chống mua bán người đã bộc lộ nhiều bất cập.
Các văn bản quy phạm pháp luật hướng dẫn về phòng chống mua bán người hầu hết được ban hành đã 5-6 năm.
Do đó, nhiều quy định không còn phù hợp với tình hình, điều kiện kinh tế xã hội hiện nay.
Điển hình là công tác xác định nạn nhân.
Hiện nay thì những cái vướng mắc khó khăn.
Trong việc thi hành luật phòng chống mua bán người liên quan đến công tác hỗ trợ nạn nhân.
Thì nó lại liên quan đến những cái công tác khác.
Ví dụ như là vấn đề về xác minh xác định nạn nhân như thế nào để đảm bảo được là trong một cái vụ án về mua bán người.
Chúng ta xác minh xác định được nạn nhân và chúng ta sẽ được điều tra truy tố xét xử được một cái vụ án về mua bán người.
Thì trên cơ sở đó thì sẽ tiến hành được cái công tác bảo vệ rồi là công tác hỗ trợ nạn nhân.
Cái khó khăn ở đây.
Đấy là cái công tác xác định nạn nhân.
Xác định nạn nhân thì hiện nay thì chúng ta cần phải đưa ra những cái tiêu chí về xác định nạn nhân phù hợp với lại tình hình ở trong nước.
Cũng như là phải đảm bảo được phù hợp với lại các cái tiêu chuẩn của quốc tế mà Việt Nam là thành viên.
Như vậy, việc sửa đổi luật phòng chống mua bán người sẽ là một trong những yếu tố góp phần khắc phục vướng mắc hiện nay.
Đảm bảo đáp ứng tốt hơn yêu cầu đẩy mạnh phòng chống mua bán người trong thời gian tới.
Tuy nhiên, một trong những giải pháp phòng ngừa loại tội phạm này hữu hiệu nhất chính là mỗi người dân cần nâng cao nhận thức về hậu quả và phương thức thủ đoạn của tội phạm.
Từ đó biết cách tự bảo vệ mình trước những cạm bẫy của tội phạm mua bán người.